Giao thừa là thời khắc thiêng liêng, chuyển giao từ năm cũ sang năm mới, là lúc mà nhà nhà, người người tràn ngập những lời chúc tốt đẹp dành cho nhau.
Tuy nhiên, ở thời khắc đó vẫn có một nơi mà họ không thể rời được nhiệm vụ để cùng đón khoảnh khắc giao thừa với người thân và gia đình.
Ở đó thì khắp các phòng bệnh, các bác sĩ, điều dưỡng viên vẫn miệt mài giành lấy từng hy vọng sống mong manh cho bệnh nhân.
Mời quý vị đến với những ghi nhận ngay sau đây của biên tập viên Hạnh Dung.
Vâng, xin cảm ơn anh Thanh Tú và chị Mai Linh.
Mặc dù là tối 30 nhưng công tác ứng trực cấp cứu tại bệnh viện vẫn được đảm bảo như những ngày thường.
Bệnh viện Việt Đức cho biết, thực hiện theo chỉ thị của Bộ Y tế, công tác trực cấp cứu tại viện vẫn được thực hiện 24 trên 24.
Nhằm chủ động trong mọi quá trình cấp cứu.
Tiếp nhận điều trị kịp thời cho người dân trong đêm 30 và những ngày lễ Tết Nguyên đán.
Để đảm bảo cấp cứu điều trị kịp thời cho bệnh nhân dịp Tết Nguyên đán.
Bộ Y tế yêu cầu các bệnh viện ứng trực theo 4 cấp, niêm yết danh sách cán bộ trực công khai theo ngày.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế cũng chỉ đạo các cơ sở y tế sẵn sàng về mọi mặt.
Từ thuốc, máu, dịch truyền, vật tư đến trang thiết bị y tế.
Và đảm bảo phòng chống rét cho người bệnh trong quá trình khám chữa bệnh tại bệnh viện.
Vâng thưa quý vị, thời điểm năm mới đến là một thời khắc vô cùng thiêng liêng và ý nghĩa.
Ai cũng muốn ở bên cạnh gia đình để cùng chia sẻ khoảnh khắc này.
Thế nhưng ở đây vẫn có những con người đang âm thầm lặng lẽ, túc trực.
Sẵn sàng đảm bảo sự an toàn cho người dân, giành giật sự sống cho những người bệnh.
Và bên cạnh tôi bây giờ là bác sĩ Lê Nguyên Vũ, bác sĩ của khoa cấp cứu Bệnh viện Việt Đức.
Vâng, xin chào bác sĩ.
Rồi, chào bạn.
Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể chia sẻ một chút là trong những ngày.
Tết Nguyên đán thì công tác ứng trực cấp cứu tại bệnh viện đã được bố trí như thế nào?
Đối với Bệnh viện Đức thì cấp cứu ngoại khoa là một thế mạnh của bệnh viện đã từ nhiều năm nay.
Và đặc biệt là trong những cái dịp Tết Nguyên đán như này.
Thì bệnh viện đã lên kế hoạch trước một tháng để bố trí.
Huy động rất là toàn bộ tổng lực, nhân lực và vật lực vào các vị trí để đảm bảo.
Trong những ngày Tết chúng tôi có đầy đủ các bác sĩ.
Rồi là các phương tiện để đảm bảo tập trung cứu chữa cho người bệnh.
Mà đến bệnh viện Việt Đức trong cái mấy ngày Tết cổ truyền của dân tộc.
Thực tế là mỗi một tua trực trong cái ngày Tết này thì chúng tôi huy động từ khoảng 18 đến 20 bác sĩ.
Gồm đầy đủ các chuyên ngành.
Và đặc biệt là đối với cả bệnh viện Đức.
Đặc biệt là có đặc điểm là rất nhiều bệnh viện.
Nhân bị tai nạn giao thông.
Thì trong mỗi tua trực chúng tôi đều có 3 bác sĩ chấn thương và 2 bác sĩ sọ não.
Để có thể giải quyết được kịp thời và nhanh chóng tất cả các bệnh nhân đến viện.
Các bác sĩ có thể chấn thương và sọ não.
Có thể cùng một lúc chia nhau ra vừa trong nhà mổ.
Vừa giải quyết bệnh nhân mới đến, phân loại và cho những chỉ định điều trị kịp thời.
Thưa bác sĩ thì trong những ngày Tết này thì bác sĩ có khuyến cáo gì đến người dân đôi chút?
Để người dân có một cái Tết an toàn và mạnh khỏe không?
Đối với khuyến cáo đối với người dân tham gia giao thông dịp Tết Nguyên đán.
Thì chúng tôi cũng đã khuyến cáo nhiều năm.
Một là chúng khi mà tham gia giao thông ngày Tết thì các bạn phải đội mũ bảo hiểm.
Để bảo vệ cái đầu khỏi những chấn thương, tránh để lại những di chứng nặng nề.
Thứ hai là chúng ta trong những ngày Tết thì chúng ta không nên uống rượu bia.
Bởi vì khi mà uống rượu bia quá nhiều trong những ngày Tết.
Thì nếu bị tai nạn đến bệnh viện Việt Đức làm.
Gây khó khăn trong công tác chẩn đoán và thậm chí là những cái thương tổn.
Những cái thương tổn mà những bệnh nhân chấn thương sọ não thì nó lại nặng hơn so với bình thường.
Và nếu mà qua được cơn nguy kịch thì để lại những di chứng rất là nặng nề.
Đối với cả bản thân bệnh nhân, đối với gia đình và cũng là một gánh nặng đối với xã hội.
Xin cảm ơn những chia sẻ của anh.
Xin kính chúc anh cùng toàn thể đội ngũ y bác sĩ một năm mới an khang và thịnh vượng.